Giúp bạn chuộc điện thoại đã đem đi cầm cố bằng cách là cùng rủ nhau đi cướp tài sản.
Năm đối tượng gồm Lý Thanh Duy, Lý Thanh Nghị, Võ Phước Thới, Nguyễn Văn Phúc cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Và Nguyễn Quang Nhân, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Để kiếm tiền giúp cho Duy chuộc lại điện thoại đã đem đi cầm cố, vào khoảng hơn 2 giờ sáng ngày 8 tháng 1.
Sau khi uống rượu, năm đối tượng bàn bạc cùng nhau đi tìm các quán cà phê đèn mờ để tìm sơ hở.
Khoảng một tiếng sau, Duy, Phúc, Nghị đi xe mô tô đến quán cà phê trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Phú Thạnh, xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A uống nước.
Còn Nhân và Thới mang theo hung khí chở gần đó.
Được một lúc thì Nghị điện thoại cho Nhân và Thới mang theo hung khí đe dọa nhân viên cướp hai điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi gây án đã đem hung khí đi gửi nhà người quen và bán hai điện thoại cướp được để chia nhau tiêu xài.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa phát đi cảnh báo, nhấn mạnh hoạt động mua bán pháo hoa.
Ngoài phạm vi của các cửa hàng của nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng là trái với quy định của pháp luật.
Theo đó, hiện nay chỉ có hai doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng được cấp phép doanh.
Kinh doanh sản phẩm pháo hoa gồm nhà máy Z121 và tổng công ty kinh doanh kinh tế kỹ thuật công nghiệp quốc phòng.
Trong đó, nhà máy Z121 hiện có 247 cửa hàng giới thiệu và bán sản phẩm pháo hoa tại 52 trên 63 tỉnh thành phố.
Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng hiện có hai cửa hàng tại Hà Nội và Ninh Bình.
Trường hợp người dân phát hiện các hoạt động kinh doanh, mua bán pháo hoa tại các địa điểm ngoài phạm vi của cửa hàng được công bố.
cơ quan quản lý đề nghị người tiêu dùng cung cấp thông tin
Đề nghị người tiêu dùng cung cấp thông tin để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội vừa phát hiện xử lý cơ sở sản xuất hoa quả khô, bánh kẹo Tết không đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổ công tác đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh phối hợp với công an xã Cổ Loa phát hiện tại kho của công ty cổ phần sản xuất và thương mại thực phẩm AM.
Địa chỉ khu bãi mít Cổ Loa, phường Đào Duy Tùng, xã Cổ Loa, Đông Anh, Hà Nội.
Đang hoạt động đóng gói các sản phẩm không có nhãn mát như hoa quả khô, bánh.
Quá trình kiểm tra xác định các mặt hàng tại kho không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm và chưa xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng hóa nêu trên.
Đoàn kiểm tra đã ra quyết định xử phạt 59 triệu đồng và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng nói trên.
Thế nhưng vẫn có khá nhiều người dân sập bẫy.
Bởi những đối tượng lừa đảo đã sử dụng những chiêu thức hết sức tinh vi.
Đặc biệt, trong thời gian qua, nổi lên hiện tượng nhiều đối tượng đã giả lập những website, fanpage và công ty du lịch để tạo lòng tin cho khách hàng.
Khi khách hàng chuyển khoản để thanh toán các tour hay combo du lịch thì các đối tượng lập tức xóa mọi dấu vết.
Để hiểu rõ hơn về chiêu thức này, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tìm mua tour du lịch để đưa cả gia đình đi chơi.
Chị Đỗ Thị Hường đã lên mạng và đặt tại fanpage Facebook.
Có tên là Best Travel với vỏ bọc uy tín lấy tên công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch và lữ hành Việt Nam.
Kiểm tra trên mạng có địa chỉ công ty rõ ràng, có mã số thuế đầy đủ.
Chị Hướng quyết định đặt tour trị giá 43 triệu đồng.
Nhưng ngay ngày hôm sau, chị Hường liên lạc lại để nhờ đổi vé thì số điện thoại đã bị khóa, fanpage cũng bị xóa.
Lần theo địa chỉ trên fanpage trước đó thì cũng chỉ là địa chỉ ảo và lúc này chị Hương mới biết mình đã bị lừa.
Trước 5 giờ chiều là em gái tôi đã chuyển khoản cho họ.
43 triệu. Ngay sau khi mà mình chuyển khoản xong thì kiểm tra lại fanpage bay màu luôn.
Các cái dòng chat mà mình đã chat với nhân viên tư vấn ấy, là số tài khoản vô hiệu hóa, là đều vô hiệu hóa hết.
Không còn một cái thông tin gì để mà có thể tìm hiểu về nó.
Sau đấy thì gia đình có làm đơn kiện gửi lên công an quận Hoàn Kiếm.
Tất cả các cái hồ sơ liên quan thì chúng tôi cũng đã gửi hồ sơ lên công an và công an cũng đã thụ lý vụ này.
Nhưng cho tới giờ thì sự việc cũng chưa ngã ngũ.
Đây chỉ là một trong số.
Hàng chục hàng trăm người đã bị lừa đảo dưới hình thức du lịch như trên.
Theo cơ quan công an, các chiêu trò lừa đảo này không mới nhưng tinh vi và vẫn có rất nhiều nạn nhân sập bẫy.
Các nhóm tội phạm lợi dụng thời điểm kỳ nghỉ hè, nghỉ lễ Tết, nhu cầu du lịch của người dân tăng cao.
Để thực hiện hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Chúng tôi đưa ra một số những cái lời khuyên đối với lại người tiêu dùng.
Cái thứ nhất là khi mà chúng ta có nhu cầu mua bán một cái combo du lịch nào đó.
Thì chúng ta hãy tìm hiểu.
Thật kỹ về những cái thông tin.
Thông tin liên quan đến cá nhân của người bán cái hoạt động du lịch và cái tour du lịch đó.
Ở thời điểm đó thì thông tin của họ như thế nào.
Chúng ta mới có đưa ra những cái quyết định cuối cùng liên quan đến cái việc mà mua bán cái voucher đó hay không.
Để lấy lòng tin của khách hàng, nhóm lừa đảo sẽ tạo website, fanpage và tên tài khoản là một công ty du lịch uy tín nào đó.
Để khi khách hàng giao dịch thấy mọi thông tin đều minh bạch, rõ ràng.
Nhóm đối tượng lừa đảo thường xuyên yêu cầu nạn nhân phải chuyển từ 30 đến 50% giá trị.
Có trường hợp yêu cầu chuyển 100% giá trị để được tranh xuất tour.
Sau khi nhận tiền cọc, nhóm lừa đảo sẽ chặn số điện thoại, Zalo, Facebook, ngắt liên lạc với nạn nhân rồi âm thầm biến mất.
Thực ra đây là một phương thức không hề mới mà trước đây cái thủ đoạn này đã được các đối tượng sử dụng cách đây rất nhiều năm rồi.
Và các cơ quan chức năng cũng đã có rất nhiều cái cảnh báo đối với người dân.
Thực ra bây giờ hiện tại là cái công nghệ.
Và cái nền tảng xã hội, mạng xã hội đang rất phát triển và là một cái công cụ để cho các đối tượng thực hiện việc lừa đảo được chuyên nghiệp hơn.
Và tôi nghĩ rằng là cái việc này cũng phải cần được các cơ quan chức năng vào cuộc để giải quyết, để tránh những thiệt hại cho người dân.
Để tránh bị lừa đảo trước thủ đoạn đặt tour du lịch qua mạng internet, khách hàng cần lưu ý.
Trước khi lựa chọn các gói du lịch, cần tìm hiểu kỹ thông tin công ty cung cấp dịch vụ du lịch.
Nên lựa chọn dịch vụ của những công ty uy tín để tránh bị lừa đảo.
Cần cảnh giác khi đơn vị du lịch yêu cầu chuyển tiền để giữ chỗ, vì đây chưa phải là khoản tiền xác nhận cung cấp dịch vụ.
Và nên đến trực tiếp để giao dịch để tránh tiền mất tật mang.
Và báo cáo ngay cho cơ quan công an khi nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo để được hỗ trợ kịp thời.

Nguyên, nạn nhân tử vong trong vụ án mạng là bạn gái cũ của Thành. Trước đó, khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 1, tại trước nhà số 82, phố Vương Thừa Vũ xảy ra vụ án mạng. Qua trích xuất camera, tại thời điểm xảy ra vụ án, đối tượng Thành đã đâm nhiều nhát vào nạn nhân dẫn đến tử vong.
Nhận thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc, ngay lập tức bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được nghi can và tích cực truy bắt.
Tuy nhiên, sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và có trạng thái tâm lý hoảng loạn.
Quá trình truy bắt đối tượng thì đối tượng đã có những cái.
Hành vi là bỏ trốn và có những biểu hiện là tinh thần là không ổn định.
Do vậy thì quá trình truy bắt thì cơ quan điều tra đã tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp và chúng tôi đã vận động thuyết phục gia đình.
Trong đó là tác động đến gia đình để nhằm cho đối tượng có một cái nhận thức rõ ràng về cái việc hành vi phạm tội của mình.
Sau đó thì đối tượng đã.
Liên hệ với gia đình và xin được đầu thú với cơ quan công an.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận do còn nhiều tình cảm với nạn nhân và quá bức xúc nên đã có hành vi bột phát dẫn đến hậu quả thương tâm này.
Quá trình bỏ trốn cũng gặp nhiều đấu tranh về tâm lý và có ý định tự sát.
Có lên nhà ăn hỏi xong, nhưng mà đợt vào dịch thì không cưới được.
Thế xong rồi đến đầu tháng 5 tháng 6 thì.
Bắt đầu cãi nhau xong rồi không gọi là không liên lạc với nhau nữa.
Mới vừa rồi đây thì mới liên lạc lại với nhau, vẫn rủ nhau, vẫn bình thường lại rủ nhau đi chơi.
Đến hôm đấy thì em mới sang rủ đi chơi thì là em sang thì em mới gặp như thế.
Em mới hỏi mấy câu là.
Thế bây giờ anh hỏi em một câu cuối.
Thế xong nó bảo là tao đây là người yêu tao.
Xong rồi cãi nhau một.
Hồi nữa xong rồi em mới bảo, Phượng mới bảo em là mày làm gì mày làm đi.
Thế là em mới.
Lúc đấy em mới ức chế quá, em mới rút dao ra em.
Phố Thị Phượng.
Sau khi xảy ra vụ việc, đối tượng đã bỏ trốn sang địa bàn quận Long Biên, khu vực gần đê sông Hồng.
Sau quá trình nhiều lần thay đổi chỗ trốn cùng đấu tranh tâm lý do sự vận động từ phía gia đình và lực lượng công an.
Đêm ngày 14 tháng 1, đối tượng đã đến công an quận Thanh Xuân đầu thú.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục hồ sơ.
Để nhanh chóng xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa phối hợp với công an huyện Kim Thành.
Bắt giữ Đỗ Ngọc Khánh, sinh năm 2005, trú tại thị trấn Phú Thái, nghi phạm sát hại chủ tiệm vàng bên bờ sông.
Rạng sáng ngày 13 tháng 1, một người dân ở thị trấn Phú Thái đi đánh cá trên sông.
Đến gần khu vực quảng trường 20 tháng 9 thì bất ngờ phát hiện thi thể một người đàn ông ở cạnh gốc cây.
Ban đầu xác định nạn nhân là một người đàn ông sinh năm 1900.
Trú tại khu Tân Phú, thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành, chủ một cửa hàng kinh doanh vàng bạc và mỹ nghệ tại địa phương.
Vào cuộc điều tra, cảnh sát đã bắt giữ Đỗ Ngọc Khánh đang là học sinh lớp 12 trên địa bàn huyện.
Nghi phạm gây ra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục phối hợp với công an huyện Kim Thành.
Điều tra làm rõ hành vi giết người.
Để về quê ăn Tết khiến cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh chật kín người xe.
Ùn ứ kéo dài, lực lượng cảnh sát giao thông đã được tăng cường để điều tiết phân luồng.
Hướng dẫn bà con đi đúng luật, đảm bảo an toàn giao thông.
Từ rất sớm, lượng người và xe đổ về trên tuyến quốc lộ 1 của địa bàn quận Bình Tân.
Và huyện Bình Chánh, tp hcm để về các tỉnh miền Tây tăng cao.
Trong đó đoạn đường quốc lộ 1 từ vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân đến cầu vượt Bình Thuận.
Huyện Bình Chánh, các phương tiện chen chúc nhau di chuyển, ùn ứ kéo dài.
Nhiều người dân điều khiển xe máy lên cả vỉa hè, rẽ vào các đường nhánh tìm lối thoát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phân luồng từ xa, hướng dẫn các phương tiện di chuyển.
Ghi nhận tại bến xe miền Tây, quận Bình Tân, lượng khách cũng tăng cao.
Theo đại diện của bến xe này, dù lượng khách đông những ngày này.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng sắp hàng dài trước các quầy vé như những năm trước.
Vì người dân đặt mua vé qua mạng trước đó.
Lượng khách đông, công tác đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài bến xe cũng được tăng cường.
Để người dân đi lại an toàn thuận tiện.
Đại diện bến xe cho biết, dự báo dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lượng hành khách sẽ tăng thêm 40% so với cùng kỳ năm trước.
Lượng khách chủ yếu tập trung vào các ngày 27, 28 và 29 tháng Chạp.
Trong dịp Tết này, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng chống tội phạm, chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa cho người dân.
Chủ các bến đò trên địa bàn, đặc biệt là cách phân biệt pháo hoa được phép và loại nào không được phép sử dụng.
Cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát đường thủy Rạch Tra thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tp Hcm.
Tăng cường công tác tuyên truyền về tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Luật giao thông đường thủy nội địa và các mức xử phạt vi phạm hành chính.
Các quy định về quản lý hoạt động đường thủy nội địa, đồng thời cảnh báo các đoạn tuyến sông mất an toàn giao thông.
Có nguy cơ cao xảy ra tai nạn và hướng dẫn một số kỹ năng tham gia giao thông đường thủy an toàn cho các bến đò ngang sông và người dân.
Người dân mình là đa số là họ sẽ nghĩ là bến khách ngang sông thì hành khách là chỉ có mặc áo phao thôi.
Nhưng ngoài cái phương pháp, cái biện pháp áo phao ra thì mình còn có những cái phương án khác như là cầm dụng cụ nổi.
Cụ thể là dụng cụ cứu sinh, cầm những cái đó thì nó thiết thực hơn và nó cũng là một trong những cái biện pháp hiệu quả hơn về cái phòng chống tai nạn đuối nước.
Trong các đợt tuyên truyền, cảnh sát đường thủy cũng tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân nắm về việc sử dụng các loại pháo hoa không gây tiếng nổ.
Trong tổ chức các sự kiện sinh nhật, liên hoan theo đúng quy định của pháp luật.
Trong đó đặc biệt chú trọng tuyên truyền cho người dân hiểu và phân biệt được pháo hoa nổ và pháo hoa không tiếng nổ.
Gần Tết này thì những cái tai nạn.
Về pháo nổ là một trong những cái nguyên nhân là gây tai nạn về pháo nổ, thì đơn vị chúng tôi đã lồng ghép vào cái nội dung tuyên truyền về pháo nổ để người dân phân biệt được.
Mình chỉ nên xài những pháo mà được nhà nước cấp phép vì nó có thể đã được kiểm định là an toàn cho người sử dụng.
Những thứ mà nhà nước cấm thì rất là nguy hại cho cơ thể của con người.
Đặc biệt là nó có thể nổ bất cứ lúc nào, hoặc là mình để cầm trên tay, mình chưa đốt nó cũng đã có thể nổ rồi.
Trước đó, Phòng Cảnh sát đường thủy Tp hcm cũng đã tổ chức ký cam kết đến 100% các bến khách ngang sông.
Bến thủy nội địa, không vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Nhờ thực hiện tốt công tác tuyên truyền, người dân đã dần nêu cao ý thức trách nhiệm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến sông, kênh rạch.
Từ đó cung cấp cho lực lượng công an nhiều nguồn tin có giá trị liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến giao thông thủy.
Thưa quý vị, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy đã chính thức hết hiệu lực từ ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Giờ đây việc quản lý cư trú được áp dụng theo hình thức điện tử.
Cơ quan chức năng sẽ trích xuất dữ liệu từ căn cước công dân gắn chip để thực hiện các thủ tục về cư trú cũng như các thủ tục hành chính.
Và hình thức này đang mang lại rất nhiều thuận lợi cho người dân và nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo người dân.
Thay vì phải mang theo sổ hộ khẩu và nhiều loại giấy tờ khác.
Thì giờ đây khi làm các thủ tục đăng ký cư trú.
Bà Diễm Ân chỉ cần mang căn cước công dân có gắn chip đến công an phường là đã được giải quyết.
Bà Ân chia sẻ, đây là cách làm rất thuận lợi, nhanh chóng và rất thiết thực.
Nhất là đối với những người lớn tuổi và những người có bệnh hay quên.
Trước đây thì mình đi đâu mình đều phải đem theo sổ đi.
Lỡ mà mình quên sổ một cái là mình phải chạy về.
Còn bây giờ mình chỉ cần cái căn cước công dân bỏ trong túi thôi là mình đi tới đâu mình cũng nhập vào cái thẻ căn cước công dân.
Cái là lên hết tất cả hồ sơ của mình ở trên đó.
Trong tháng đầu.
bước vào giai đoạn công nhân
Phục vụ nhân dân chủ yếu sử dụng dữ liệu quốc gia về dân cư để giải quyết các thủ tục hành chính từ đầu năm nay.
Và để công tác này được gần người dân hơn, hỗ trợ thông tin được tốt hơn.
Công an phường 13 quận Bình Thạnh đã có sự tăng cường từ các đoàn viên thanh niên.
Nhiệm vụ của em là tiếp nhận và hỗ trợ cho người dân về việc nhập hồ sơ dữ liệu lên cổng thông tin quốc gia.
Và bên cạnh đó thì em cũng có thể giải đáp các thắc mắc cơ bản của người dân về việc nhập dữ liệu.
Các thủ tục hồ sơ như là đăng ký tạm trú, đăng ký thường trú lên cổng thông tin quốc gia của người dân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 thì việc công dân khi tham gia các thủ tục hành chính công.
Cũng như khi mà tham gia các thủ tục hành chính tại các cơ quan đơn vị.
Thì công dân chỉ cần xuất trình cái căn cước công dân.
Và khi mà cán bộ tiếp nhận là chỉ tra cứu trên cái nền kho dân cư về cư trú và thực hiện theo yêu cầu của công dân.
Quận Bình Thạnh, tp hcm có dân số với gần 500.000 người.
Đến nay cơ bản đã hoàn thành xong cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Việc quản lý thông tin cư trú của người dân bằng phương thức điện tử.
Hay còn gọi là sổ hộ khẩu điện tử cũng đã sớm được triển khai.
Người dân trên địa bàn khi thực hiện các thủ tục về cư trú.
Đều thực hiện qua hệ thống phần mềm, không còn phải mang nhiều giấy tờ rườm rà như trước đây.
Mỗi công dân có được hình thành một cái dữ liệu điện tử trên hệ thống quốc gia.
Thống nhất đồng bộ và góp phần tích hợp tất cả các thông tin của công dân.
Vào trong cái cơ sở dữ liệu dân cư.
Từ đó thuận lợi nhất trong cái việc thực hiện thủ tục hành chính.
Chỉ cần khai báo thông tin một lần và có thể chia sẻ được tất cả các thông tin.
Có liên quan tới công dân, phục vụ hiệu quả nhất trong công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Theo Công an quận Bình Thạnh cho biết, hiện nay dù có bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Tuy nhiên vẫn duy trì quản lý hộ khẩu nhưng dưới dạng hồ sơ điện tử.
Người dân vẫn phải làm thủ tục đăng ký thường trú tạm trú như trước đây.
Sáng nay, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình Xuân yêu thương cùng em vui Tết.
Cho các trẻ em mồ côi do dịch bệnh COVID-19 đã được Công an thành phố nhận bảo trợ đến năm 18 tuổi.
Qua hơn một năm triển khai mô hình tình thương cho em hậu Covid và mẹ đỡ đầu.
Các đoàn thể của Công an thành phố Cần Thơ đã nhận đỡ đầu hỗ trợ chăm sóc.
Nuôi dưỡng 59 trẻ em mồ côi do dịch bệnh covid mười chín.
Với tổng kinh phí thực hiện tính đến nay đã hơn 1 tỷ 650 triệu đồng.
Bên cạnh việc quan tâm hỗ trợ về mặt vật chất cho các gia đình.
Thì công an thành phố Cần Thơ cũng đồng hành cùng người thân trong việc giáo dục nuôi dưỡng.
Tạo điều kiện để các em được phát triển toàn diện, được nâng đỡ tại cộng đồng và được chăm sóc ngay tại gia đình.
Đồng thời hỗ trợ và kết nối đào tạo nghề miễn phí cho các em.
Dịp Tết Nguyên đán này, Công an thành phố đã cùng với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Cần Thơ.
Tổ chức chương trình Xuân yêu thương cùng em vui Tết.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa như sinh hoạt truyền thống tại khu di tích lịch sử quốc gia An Nam Cộng sản Đảng.
Tuyên truyền các quy định về luật an toàn giao thông đường bộ.
Trao tặng 61 suất học bổng, tặng gần 100 phần quà với kinh phí hơn 150 triệu đồng.
Vận động từ các đơn vị mạnh thường quân và cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Khám bệnh, tư vấn, hỗ trợ chăm sóc sức khỏe cho các em.
Cấp căn cước công dân cho các em đã đủ 14 tuổi.
Hớt tóc miễn phí và tổ chức một bữa tiệc tất niên ấm áp đầy tình yêu thương cho các em và gia đình.
Thưa quý vị, ba tác phẩm phim Việt chiếu Tết đã được chính thức mở bán vé, bước vào tuần nước rút cho các chiến dịch truyền thông.
Với những suất chiếu giới thiệu thì giới quan sát đã đặt niềm tin và sức bật trở lại của phim nội địa năm nay.
Với những câu chuyện gần gũi về gia đình, chặt chẽ và hợp thị hiếu khán giả trong những ngày đầu xuân.
Phim Việt năm Nhâm Dần 2022 khép lại với hai phim là Thanh Sói và phim đã độc đắc.
Thiên Linh Cái. Kết quả doanh thu của hai phim gần ngang bằng nhau, ở mức dưới kỳ vọng của các nhà phát hành.
Tuy nhiên, không khí truyền thông của điện ảnh trong nước lại sôi động khi ba phim Việt đang tăng tốc.
Thu hút khán giả, bởi chỉ còn đúng một tuần là bước vào mùa chiếu cao điểm nhất trong năm, mùa Tết Nguyên đán.
Hòa đánh giá cao phần chuẩn bị của tất cả những anh em ekip làm marketing, làm quảng bá.
Bởi vì là 40-50 con người vẫn làm việc liên tục miệt mài, chắc là phải từ đây tới Tết và xuyên cả Tết nữa.
Và tất cả những gì mà khán giả đã đón nhận cũng giống như là phản ứng của mọi người qua các nền tảng thì mình thấy là.
Touch được tới với mọi người và hy vọng nhất là chính chất lượng của bộ phim sẽ là cái đòn bẩy lớn nhất.
Để đưa mọi người tới ra rạp.
Thực tế thị trường cho thấy, đường đua phim Tết năm 2023 khá rộng mở và thuận lợi cho phim nội địa.
Về cả yếu tố số lượng cạnh tranh và chất lượng của nội tại.
Năm nay, chỉ có ba nhà phát hành tham gia. Galaxy phát hành phim Siêu lừa gặp siêu lầy.
CGV Việt Nam ra mắt phim Chị Chị Em Em phần 2, còn nhà phát hành CJ đang tự tin với tác phẩm Nhà bà nữ.
Đơn vị Lotte năm nay không tham gia phát hành phim Việt chiếu Tết.
Bên cạnh đó, lượng phim nước ngoài ra rạp cùng thời điểm không quá căng thẳng.
Thông thường, phim Việt sẽ cạnh tranh căng thẳng với phim Trung Quốc chiếu Tết bởi thị hiếu khán giả khá tương đồng.
Song năm nay do thị trường này vẫn còn áp dụng chính sách Zero Covid.
Nên điện ảnh chưa ghi nhận bộ phim có sức nặng phòng vé.